các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Tuy nhiên trong ngày hôm nay, cùng với sự phát triển mạnh mẽ của vùng thấp nóng phía Tây, Bắc Bộ cũng như các tỉnh miền Trung.
Từ Thanh Hóa trở vào đến tận Phú Yên sẽ có nắng nóng diện rộng với mức nhiệt phổ biến từ 35 đến 37 độ.
Vùng núi phía Tây của Nghệ An, Hà Tĩnh xuống đến Tuyên Hóa của Quảng Bình, Đông Hà thuộc Quảng Trị, Nam Đông của Huế, Ba Tơ thuộc Quảng Ngãi và Sơn Hòa thuộc Phú Yên.
Ngoài nhiệt lượng nhận được từ vùng thấp nóng, nơi đây còn chịu ảnh hưởng kết hợp của hiệu ứng phơn khô nóng từ đất Lào thổi sang.
Vì thế có thể đạt nắng nóng gai gắt với mức nhiệt vượt ngưỡng 38, thậm chí là 39 độ.
Nằm xa hơn về phía nam, đêm nay và ngày mai gió mùa Tây Nam ở các tỉnh phía Nam đang có xu hướng hoạt động yếu dần.
Vì thế mưa rông ở khu vực Tây Nguyên cũng như là khu vực Nam Bộ trong một vài ngày tới sẽ có xu hướng giảm dần và chỉ xuất hiện sau 16 giờ chiều.
Khoảng thời gian còn lại trong ngày, thời tiết phổ biến tạnh ráo, có nắng nên vẫn thích hợp cho các hoạt động giao thông, đi lại của người dân.
Với mức nhiệt cao nhất ngày phổ biến từ 31 ba mươi ba độ ở khu vực Tây Nguyên và 33 ba mươi năm độ ở khu vực Nam Bộ.
Trong những ngày tới, dưới tác động của vùng thấp nóng phía Tây, gió trên khu vực Vịnh Bắc Bộ có cường độ mạnh dần, phổ biến ở mức cấp 6, giật cấp 7, cấp 8.
Dự báo tình trạng gió mạnh này sẽ còn tiếp tục duy trì trong những ngày đầu tháng 6. Do vậy, sóng trên vịnh sẽ giữ mức cao, cùng với đó là biển động.
Các tàu thuyền vì thế cần hạn chế ra khơi trong thời điểm này.
Và sau đây là dự báo thời tiết trong 3 ngày tại các khu vực trên cả nước.